Tàng trữ mua bán trái phép gần 2 kg ma túy, bốn đối tượng là Ngô Văn Đàn, Trần Thiện Toàn, Võ Trường Hải và Nguyễn Đăng Dầu.
Cùng chú tại tỉnh Tây Ninh đang bị công an huyện Châu Thành của tỉnh Tây Ninh tạm giữ để điều tra.
Đêm ngày 6 tháng 1 năm 2022, công an huyện Châu Thành bắt quả tang đối tượng Toàn đang bán ma túy cho người nghiện.
Thu giữ hai bịch ma túy. Mở rộng điều tra bắt khẩn cấp đối tượng Đàn và Hải, thu giữ 9 bịch ma túy, hai súng bắn đạn bi.
Sáu xe mô tô, 113 triệu đồng và nhiều dao mã tấu.
Tiếp đó tại xã Thái Bình, huyện Châu Thành, công an huyện Châu Thành bắt khẩn cấp đối tượng Dầu.
Khám xét nơi ở của Dầu, cơ quan chức năng thu giữ 4 bịch ni lông chứa ma túy có trọng lượng gần 2 kg.
Quá trình điều tra xác định Ngô Văn Đàn là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán ma túy.